Sáng ngày 11 tháng 2, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm, tặng quà công nhân, người lao động trên địa bàn tỉnh Bắc Giang nhân dịp đầu xuân năm mới.
Đến thăm và tặng 30 suất quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên SGTech Việt Nam.
Phó Thủ tướng gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể ban lãnh đạo và người lao động công ty.
Phó Thủ tướng khen với khẩu hiệu trung thực, sáng tạo, trung thành.
Cùng hoạt động công đoàn được tổ chức, công ty chính là tấm gương cho các doanh nghiệp, tạo nên sự gắn kết giữa người lao động và doanh nghiệp.
Đồng thời mong muốn chính quyền tỉnh Bắc Giang cũng cần từng bước quan tâm xây dựng các thiết chế văn hóa cho công nhân, người lao động.
Vì đây là cách duy nhất tạo sự ổn định lâu dài cho công nhân, để công nhân gắn bó với doanh nghiệp và với tỉnh.
Đến thăm công ty cổ phần quản lý công trình đô thị Bắc Giang, thành phố Bắc Giang, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tặng 20 suất quà.
Mỗi suất quà trị giá 1,3 triệu đồng cho công nhân môi trường đang làm việc trực tiếp tại địa bàn phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.